Tin quốc tế, ngày 10 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov cho biết ông hy vọng Mỹ sẽ gia tăng ủng hộ Ukraine sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo chí, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine bày tỏ tin tưởng sự ủng hộ của Mỹ đối với Ukraine sẽ gia tăng hoặc ít nhất giữ nguyên như hiện nay, bất kể kết quả cuộc bầu cử giữa kỳ có như thế nào.
Ông Reznikov nêu rõ việc Mỹ hỗ trợ Ukraine để Ukraine giành thắng lợi nằm trong lợi ích trực tiếp của Washington và ông tin rằng ngay cả sau cuộc bầu cử, sự ủng hộ của Mỹ hoặc vẫn sẽ ở mức cao.
Theo Bộ trưởng Reznikov, đa số người dân Mỹ ủng hộ Ukraine và hiểu rằng họ phải phối hợp với Ukraine trong cuộc chiến này nhằm chống lại Nga.